Vui xuân mới không quên nhiệm vụ, trong những ngày Tết, cán bộ chiến sĩ sư đoàn 325, quân đoàn 2 luôn duy trì nghiêm các chế độ canh trực, sẵn sàng chiến đấu, tập trung xây dựng kế hoạch và tổ chức luyện tập thuần thục các phương án, đặc biệt là chế độ trực chỉ huy, trực ban, trực chiến, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Bảo vệ an toàn tuyệt đối cho nhân dân yên tâm về đón Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Khi tín hiệu vang lên, dù đang ở vị trí nào, chỉ huy các đơn vị đều nhanh chóng có mặt tại sở chỉ huy đơn vị để nhận lệnh chuyển trạng thái sẵn sàng chiến đấu.
Hôm nay, Trung đoàn 18, Sư đoàn 325 đang tổ chức rèn bộ đội và luyện tập phương án A2.
Những tình huống giả định đều không được báo trước, nhưng khi mệnh lệnh được phát ra, toàn đơn vị đã sẵn sàng cho mệnh lệnh hành quân.
Mình là chiến sĩ, mình phải hoàn thành tốt nhiệm vụ mà cấp trên giao cho, thực hiện tốt nghĩa vụ của một người lính.
Vậy nên là anh em chúng tôi vẫn là an tâm tư tưởng công tác, tích cực luyện tập các phương án diễn tập A, A2, phương án tác chiến tại chỗ bảo vệ đơn vị, phương án phòng chống cháy nổ.
Chúng tôi đã tổ chức luyện tập tất cả các phương án A, A2 và đảm nhiệm các mục tiêu trong đơn vị được tốt.
Đặc biệt là chúng tôi chú trọng vào các động tác lên xuống xe và động tác gói buộc ba lô quân tư trang của bộ đội, bảo đảm trong.
Cùng với các phương án luyện tập hành quân thì việc luyện tập các phương án phòng không cũng được triển khai, nhất là trong dịp Tết.
Mọi hoạt động cảnh giới, theo dõi chặt chẽ các mục tiêu trên bầu trời tại trận địa phòng không được thực hiện thuần thục.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ thì chúng tôi đã tăng cường công tác luyện tập từ luyện tập phương án tác chiến phòng không.
Đến các công tác làm chuẩn bị về con người, vũ khí trang bị, vật chất để phục vụ cho nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu.
Đơn vị chúng tôi là thường xuyên duy trì nghiêm túc cái nề nếp chế độ, đặc biệt là cái chế độ trực chỉ huy, trực ban, trực chiến và tổ chức tuần tra canh gác xung quanh đơn vị.
Và đồng thời hiệp đồng chặt chẽ với chính quyền địa phương trên địa bàn đóng quân để tổ chức duy trì.
Giao thông trước và trong Tết.
Dẫu không được chung vui sum vầy cùng gia đình trong những ngày Tết, nhưng cán bộ chiến sĩ tại Sư đoàn 325 đều xác định hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trên thao trường hay trên những cung đường hành quân, những người lính vẫn yên vui bên đồng đội, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Tất cả để bảo vệ an toàn tuyệt đối cho nhân dân vui đón Tết cổ truyền.